Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec vừa cứu sống thành công cháu gái 2 tuổi suy gan giai đoạn cuối.
Bằng gan hiến của bà ngoại 52 tuổi, đảm bảo an toàn cho hai bà cháu hồi phục nhanh chóng sau phẫu thuật.
Được biết, ngày 14 tháng 3, bé BLC 27 tháng tuổi nhập viện trong tình trạng suy gan giai đoạn cuối.
Nhiều lần nhiễm trùng đường mật và nhiễm khuẩn huyết, liên tục sốt.
Cân nặng bé chỉ 10 kg nhưng bụng đã chứa tới hơn 1,3 lít dịch cổ trướng.
Gây nên tình trạng khó thở, chèn ép cơ hoành, chảy máu, vỡ tĩnh mạch thực quản do tăng áp lực tĩnh mạch cửa.
Trước đây, bé LC bị teo đường mật bẩm sinh, từng được phẫu thuật Kasai để nối mật, ruột lúc 3 tháng tuổi.
Diễn biến một năm sau mổ cho thấy bé không may nằm trong số các trường hợp teo đường mật bẩm sinh, không đạt được hiệu quả sau mổ.
Hệ thống đường mật trong và ngoài gan của bé không được lưu thông, khiến gan ứ mật, dẫn đến xơ hóa.
Và cuối cùng là suy gan với nhiều biến chứng nặng như vỡ tĩnh mạch thực quản gây xuất huyết tiêu hóa, cổ trướng.
Bé C phải được ghép gan, nếu không sẽ nguy hiểm tính mạng.
Tuy nhiên, các kết quả kiểm tra đánh giá giải phẫu gan, cả bố và mẹ LC đều cho kết quả không phù hợp.
Tình trạng sơ gan của bé ngày càng xấu đi, không đáp ứng với điều trị và suy dinh dưỡng nặng.
Thời gian sống của bé có thể chỉ tính được bằng ngày, bằng tuần.
May mắn thay, bà ngoại của bé, bà HTL, huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng lại đủ điều kiện hiến gan cho cháu gái.
Sau khi xét nghiệm và vượt qua 3 vòng kiểm tra chặt chẽ.
Ngay lập tức, đội ngũ y bác sĩ bệnh viện đã khẩn trương hội chẩn.
Chuẩn bị kỹ lưỡng trước khi thực hiện thành công ca đại phẫu phức tạp.
Được các bác sĩ trong ekip phẫu thuật chăm sóc kỹ lưỡng trong suốt quá trình mổ và hậu phẫu.
Thể trạng bé đã cải thiện nhanh chóng sau ca mổ.
Da không còn vàng, bụng thon gọn hơn, ăn uống tốt và bắt đầu tăng cân.
Các chỉ số cho thấy chức năng mảnh ghép đã ổn định.
Theo các bác sĩ, tiếp theo chỉ cần sử dụng thuốc chống thải ghép.
Bé hoàn toàn có thể trở lại với cuộc sống bình thường.
Bên cạnh đó, bà ngoại của bé cũng đã hồi phục sức khỏe và được xuất viện.
Chỉ sau 5 ngày kể từ khi phẫu thuật hiến gan.
Ca đại phẫu kéo dài 8 giờ đồng hồ cho bệnh nhân chỉ vỏn vẹn 10 kg bị suy gan thực sự là một thách thức.
Để có thể tạo hình mạch máu chính xác, khớp với mạch máu của người lớn.
Vốn có đường kính lớn gấp 3 lần mạch máu của trẻ em, kỹ thuật của các bác sĩ thực hiện phải rất cao.
Đồng thời, toàn bộ quy trình gây mê cũng như hồi sức tích cực, chăm sóc sau mổ.
Đòi hỏi sự phối hợp nhuẩn nhuyễn giữa nhiều chuyên khoa.
Tuân thủ các quy trình chuyên môn nghiêm ngặt để tránh các biến chứng có thể xảy ra.
Ngay sau khi hoàn tất ca phẫu thuật.
Ekip gây mê đã rút ống nội khí quản để bé tự thở, giúp giảm áp lực trong lồng ngực.
Tăng chất lượng mảnh gan mới ghép và tránh nguy cơ viêm phổi cho người bệnh.
Thạc sĩ bác sĩ Vũ Tuấn Việt, trưởng khoa gây mê.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Times City chia sẻ về ca phẫu thuật.
Ekip gây mê Vinmec đã liên tục xét nghiệm, điều chỉnh các chỉ số máu, nước tiểu cần thiết.
Chăm chút từng chi tiết nhỏ trong suốt ca mổ.
Bệnh nhân được giảm đau bằng phương pháp gây tê mặt phẳng cơ dựng sống ESP.
An toàn và không gây tác dụng phụ.
Nhờ đó, ngay khi ca mổ kết thúc, con đã được rút ống nội khí quản, tỉnh táo trong niềm vui của bố mẹ.